Chủng hơn 4 triệu liều vaccine phòng COVID-19. Cũng trong sáng nay có 2.106 ca mắc COVID-19 mới, trong đó riêng thành phố Hồ Chí Minh đã chiếm đến 1.769 ca.
Đến nay, Việt Nam đã ghi nhận tổng cộng 46.292 bệnh nhân.
Sau hơn 2 ngày sát hại một phụ nữ tại phòng trọ để cướp tài sản do thua độ bóng đá.
Nghi phạm Nguyễn Văn G, sinh năm 1996, trú tại xã Vĩnh Thạnh, huyện Rồng Riềng, tỉnh Kiên Giang.
Đã buộc phải ra trình diện trong lúc bị lực lượng cảnh sát vây bắt.
trước đó vào tối ngày mười ba tháng bảy người dân đã phát hiện chị nguyễn thị dung sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Trú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang, nằm chết ở phòng trọ số 2 trên địa bàn phường An Hòa, thành phố Rạch Giá.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, ngày 15 tháng 7, lực lượng trinh sát hình sự đã phát hiện được nơi ẩn nấp.
Của đối tượng tại một trại gà ở tổ 19 ấp Tân Hưng, xã Mỹ Lâm, huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang nên tiến hành vây bắt.
Tại cơ quan công an, đối tượng đã thừa nhận hành vi sát hại nạn nhân để lấy đi nhiều nữ trang bằng vàng.
Tiền và điện thoại trị giá trên 100 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử hai bị cáo Hoàng Vĩ, 27 tuổi, quê tỉnh Quảng Ngãi.
Và Phạm Văn Sơn, 30 tuổi, trú tại phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Về hành vi mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào chiều ngày 19 tháng 12 năm 2020, tại tuyến đường Hoàng Văn Thái.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Đà Nẵng đã theo dõi và bắt quả tang Sơn.
Đang cất giữ trên người 100 viên thuốc lắc có khối lượng hơn 35 gram vừa mua được từ Vỉ để mang về nhà sử dụng.
Mở rộng điều tra, các trinh sát tiếp tục khám xét chỗ ở của Vỉ.
Phát hiện gần 23 gram ketamin và gần 35 gram ma túy dạng thuốc lắc.
Trước hội đồng xét xử, cả hai bị cáo tỏ ra thành khẩn khai báo về hành vi phạm tội của mình.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Hoàng Vĩ 18 năm tù, Phạm Văn Sơn 10 năm 6 tháng tù.
Cùng với tội mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Long vừa ban hành quyết định xử lý vi phạm hành chính 180 triệu đồng.
Đối với Nguyễn Văn Cương, 46 tuổi, trú tại xã Hậu Thành, huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang.
Về hành vi xả nước thải vượt quy chuẩn kỹ thuật về chất thải từ 10 lần trở lên ra môi trường.
nhận được phản ánh của người dân tổ ba mươi bảy
Phường Đông Thuận, thị xã Bình Minh với cơ quan chức năng về việc phát hiện mùi hôi thối bốc lên.
Từ đường cống thoát nước ảnh hưởng đến sinh hoạt của người dân.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và ma túy công an thị xã Bình Minh.
Kết hợp với công an phường Đông Thuận đã tiến hành xác minh và bắt quả tang Nguyễn Văn Hết.
Trú tại huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang, điều khiển xe tải chở đầy chất thải.
Lén lút xả xuống đường cống thoát nước trên địa bàn tổ 34.
Làm việc với cơ quan chức năng, Hết khai nhận lái xe tải chở thuê cho anh ruột là Nguyễn Văn Cương. Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm. Xin kính chào tạm biệt. Xin kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Yên Bái đã ra quyết định truy nã đối với 3 đối tượng cùng về tội.
Mua bán phụ nữ. Đối tượng Nguyễn Thị Giang sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại khu 5.
Thị trấn Yên Thế, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Đặc điểm nhận dạng cao 1m46 và có hai nốt ruồi 1 cm, cách 1,2 cm dưới mép trái.
Đối tượng Đặng Thị Hằng sinh năm 1960, hộ khẩu thường trú tại tổ 21, phường Nguyễn Phúc.
Thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái.
Đặc điểm nhận dạng có sẹo chấm cách 2 cm trên trước đuôi lông mày trái.
Và đối tượng Đinh Thị Thực, sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú tại bản Khả Hạ.
Xã Thanh Lương, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Và 0692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị. Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.